Công an thành phố Hà Nội ra thông báo về việc phân luồng giao thông phục vụ hội nghị thường niên lần thứ 26.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26 trong các ngày từ 17 đến 21 tháng 1 năm 2018 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo thông báo này, từ 7 giờ 30 phút đến 9 giờ và từ 16 giờ đến 18 giờ các ngày từ 17 đến ngày 21 tháng 1.
Hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg trở lên.
Xe ô tô chở khách, xe taxi, xe ô tô cá nhân hoạt động trên một số tuyến đường của quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm.
Gồm Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Đại lộ Thăng Long, Đỗ Đức Dục, Miếu Đầm, Mễ Trì, Lê Quang Đạo.
Riêng từ 17 h đến 22 h ngày 18 tháng 1 và từ 15 h 30 đến 21 h ngày 19 tháng 1.
Hạn chế phương tiện hoạt động trên địa bàn quận Cầu Giấy, Đống Đa, Ba Đình gồm các tuyến đường.
xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên trở đến hai trăm linh kg trở lên
hạn chế phương tiện hoạt động trên địa bàn sẽ ưu tiên